Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã tiếp đại sứ Singapore.
Tích Hin đến chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang khẳng định trong thời gian công tác tại Việt Nam.
Đại sứ Ng Teck Hin đã để lại những ấn tượng tốt đẹp trong việc tăng cường quan hệ mọi mặt giữa Việt Nam Singapore.
Điểm nổi bật trong quan hệ hợp tác hai bên là chương trình kết nối hai nền kinh tế.
Và Singapore hiện đã trở thành một trong những đối tác chính trị, kinh tế, thương mại và đầu tư hàng đầu tại Việt Nam.
Đại sứ Ưng Tích Hin đã báo cáo với Chủ tịch nước về hiệu quả của 8 mô hình hợp tác khu công nghiệp VSIP.
Tiến độ triển khai dự án cụm tổ hợp khách sạn nghỉ dưỡng, giải trí tại Phú Quốc với giá trị từ 3 đến 4 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy chỉ trong 1 đến 2 năm tới, đầu tư của Singapore vào Việt Nam sẽ tăng rất đáng kể.
Ngoài ra, một số nhà đầu tư lớn đang tích cực xem xét đầu tư vào Việt Nam.
Đại sứ khẳng định Singapore sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm, là đối tác tốt của Việt Nam.
Đón nhận làn sóng TPP.
Khuyến nghị các doanh nghiệp trong nước của Việt Nam cần nâng cao tiềm lực kinh tế và năng lực quản trị.